Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương vừa cho biết, do ảnh hưởng từ dịch COVID-19, trong 2 tháng đầu năm, xuất khẩu hàng rau quả sang thị trường Trung Quốc giảm 29,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên thì xuất khẩu sang hầu hết các thị trường khác lại tăng mạnh.
Số liệu chung Tổng cục Hải quan cũng cho hay, quý 1 năm 2020, xuất khẩu hàng rau quả ước đạt 831 triệu đô la Mỹ, giảm 11,5% so với cùng.
Kỳ năm trước. Xuất khẩu hàng rau quả trong 3 tháng đầu năm nay giảm so với cùng kỳ năm ngoái, chủ yếu do xuất khẩu sang thị trường lớn nhất là Trung Quốc giảm mạnh khi dịch COVID-19 bùng phát tại nước này.
Trung Quốc chiếm tỷ trọng cao trong tổng xuất khẩu hàng rau quả của Việt Nam, nên xuất khẩu sang các thị trường khác tăng cũng không bù đắp được mức giảm mạnh từ thị trường này.